Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội đã có chuyến thăm và chúc Tết tại thành phố Đà Nẵng.
Thăm và chúc Tết đồng chí Thượng tướng Huỳnh Ngọc Sơn, nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Đỗ Bá Tỵ đã thông tin về hoạt động của Quốc hội trong năm 2017 và những thành tiệu của đất nước trong năm qua.
Trong đó nổi bật là tổ chức thành công của năm APEC 2017, các chỉ tiêu tăng trưởng kinh tế đều đạt và vượt kế hoạch Quốc hội đã đề ra.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, đồng chí Đỗ Bá Tỵ cảm ơn đồng chí Huỳnh Ngọc Sơn với những đóng góp to lớn quan trọng của hoạt động Quốc hội trong nhiệm kỳ qua.
Mong muốn đồng chí tiếp tục theo dõi, giúp đỡ, đóng góp ý kiến để hoạt động của Quốc hội ngày càng hiệu quả hơn.
Chiều cùng ngày, đồng chí Đỗ Bá Tỵ thăm dâng hương tại gia đình Thượng tướng, anh hùng lực lượng vũ trang Nguyễn Trơn.
Nguyên Thứ trưởng Quốc phòng và vợ là anh hùng lực lượng vũ trang Trần Thị Lý cùng một số cán bộ cao cấp.
Gia đình chính sách tiêu biểu tại Đà Nẵng.